Thưa quý vị, còi xe là một thiết bị bắt buộc phải lắp đặt trên các phương tiện cơ giới.
Nhằm mục đích nhắc nhở và cảnh báo khi cần thiết.
Thế nhưng thực tế thì tôi chắc chắn là ai trong chúng ta cũng đã từng nhiều lần.
Phải nhăn mặt khó chịu bởi những tiếng còi xe không đúng lúc đúng chỗ.
Vâng, không chỉ gây khó chịu mà trong nhiều trường hợp thì tiếng còi xe thậm chí còn là thủ phạm.
Gây ra những vụ tai nạn giao thông và gián tiếp gây ra những hậu quả vô cùng đau lòng.
Có những tài xế còn coi tiếng còi như một cách để thị uy với người khác.
Và văn hóa sử dụng còi xe sẽ là nội dung của câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Rõ ràng thời điểm này tuyến đường đang rất thông thoáng và người tham gia giao thông không hề gặp bất cứ khó khăn nào.
Tuy nhiên, như các bạn đã nghe thấy, đủ các loại âm thanh, còi xe máy, còi ô tô, còi xe buýt.
Và nhiều phương tiện lại còn độ thêm âm lượng của tiếng còi, khiến cho chúng ta cảm thấy không khỏi bức xúc.
Đường phố thông thoáng cũng bấm còi.
Khi đường ùn tắc hoặc chờ đèn đỏ còn vài giây thì đã vang lên những tiếng còi.
Thúc giục người phía trước.
Việc bấm còi vô tội vạ không chỉ khiến nhiều người khó chịu.
Mà còn khiến người tham gia giao thông có thể bị giật mình, ảnh hưởng đến việc lái xe.
Trong số này có không ít xe buýt, xe khách, xe tải với thói quen lạm dụng việc bấm còi vô tội vạ. Tôi thì thấy nhiều người sử dụng lợi dụng cứ bấm rất nhiều.
Đó là ngoài đường lớn, còn trong các khu dân cư thì sao?
Nhà ông Phạm Sĩ Phú ở trong một con ngõ nhỏ địa bàn quận Cầu Giấy.
Những tiếng còi xe khi đi qua con ngõ này vang lên bất kể thời gian nào.
Đã gây ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống sinh hoạt của gia đình ông và cả khu phố này.
Mà trong đó âm thanh ở gần phố này ấy thì nói chung rất là khó chịu.
tiếng còi ô tô

Dân đi qua đây là bóp còi, nhiều lúc giật bắn cả người.
Làm cho mình một cảm giác rất khó chịu.
Do đó là theo tôi nghĩ là ý thức của dân phải hiểu được.
Khu dân cư thì đi qua đây là không nên bóp còi.
Thì còi là một cái âm thanh, hay nói cái khác là một ô nhiễm về âm thanh, gây cho con người rất khó chịu.
Dạ vâng, mặc dù là có cửa kính nhưng mà khi mà đóng cửa vào hay là mở cửa ra đều rất là ồn.
Đối với những cái người mà vô ý thức đi lại mà bấm còi tự do.
Thì cũng rất là ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng tôi ạ.
Tại những con ngõ nhỏ như thế này thì những tiếng còi xe tùy tiện và thiếu ý thức.
Luôn là nỗi ám ảnh và bức xúc với người dân.
Rõ ràng, quy định của pháp luật về việc sử dụng còi xe tùy tiện đã có.
Nhưng thực tế thì rất ít trường hợp bị xử lý vi phạm.
Chính vì vậy mà văn hóa trong sử dụng còi xe vẫn chưa được thiết lập.
Theo Nghị định 46 của Chính phủ, đối với ô tô và các loại xe tương tự ô tô.
Phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng đối với hành vi bấm còi.
Trong khu đô thị và khu đông dân cư trong thời gian từ 22 giờ hôm trước.
Đến 5 giờ sáng hôm sau.
Phạt tiền từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng đối với người điều khiển xe.
Bấm còi rú ga liên tục, bấm còi hơi.
Đối với xe mô tô, phạt tiền từ 80.000 đồng đến 100.000 đồng.
Với hành vi bấm còi trong thời gian từ 22 h hôm trước đến 5 h hôm sau.
Trên thực tế, không chỉ vi phạm về hành vi bấm còi.
Hiện nay, việc tự ý lắp đặt độ âm lượng của các loại còi xe.
Cũng đang diễn ra phổ biến và gây bức xúc với người tham gia giao thông. Bây giờ rất là nhiều người hay là nhiều các cái chủ xe đã cố tình là thay đổi cái còi xe. Những cái này chúng ta nên đưa vào chế tài xử phạt, nâng lên cái mức độ cao hơn. Đấy, xử phạt cả những cái người mà lắp còi xe, và đối với người sử dụng còi xe chúng ta cũng vẫn phải phạt. Chúng ta phải phạt cả hai cái chứ không phải phạt một.
Chúng ta nên có quy định rõ là những người lắp cái còi xe vào cái phương tiện.
Mà không đúng quy cách chúng ta phải phạt riêng, phạt đấy là phạt chủ xe.
Còn cái người mà sử dụng còi mà cái tiếng phát ra lớn hơn.
Quy định thì chúng ta cũng phải phạt hai lần.
Tức là hai đối tượng phải phạt riêng, chúng ta không nên lồng ghép hai cái vào một.
Tiếng còi xe cũng chính là một nét văn hóa giao thông của mỗi người dân.
Việc sử dụng còi xe đúng lúc, đúng chỗ tuy chỉ là một hành động nhỏ.
Nhưng chắc chắn sẽ góp phần hiệu quả vào việc xây dựng văn minh đô.